Thưa quý vị, mưa nhỏ vẫn tiếp tục duy trì tại một vài nơi ở Bắc Bộ nói chung và thủ đô Hà Nội nói riêng trong buổi sáng ngày hôm nay.
Nhiệt độ toàn miền không quá 19 độ, trời rét, vùng núi cao lúc này có nơi còn xảy ra rét đậm với mức nhiệt từ 11 đến 12 độ C.
Quần áo ấm cùng với các vật dụng che mưa sẽ rất hữu ích nếu như quý vị di chuyển ngoài trời trong thời điểm này.
Vâng, mưa vẫn duy trì trong buổi sáng, tuy nhiên sau đó trong ngày thì thời tiết sẽ tốt dần lên.
Trời tạnh ráo hơn, tuy chưa có nắng nhưng vẫn duy trì nhiều mây cùng với mức nhiệt độ thấp cao nhất ngày trong khoảng là từ 19 đến 21 độ, trời rét.
Quý vị hãy chuẩn bị trang phục đủ ấm nếu như có các hoạt động vui chơi ngoài trời trong ngày nghỉ cuối tuần.